Là một trong bốn dân tộc ít người đặc biệt khó khăn của cả nước, người Sinh La, người Si La sinh sống duy nhất ở xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu với dân số trên 500 người.
Từ sau khi di chuyển tái định cư về vùng đất mới nên cuộc sống của bà con cũng theo đó mà đổi thay.
Họ đã có một cuộc sống tập trung, ổn định, kinh tế phát triển, mặt bằng đời sống được nâng cao, con cái có điều kiện học tập tốt hơn.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Can Hồ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Năm nhân khẩu của gia đình chị Hồ Cố Giê ở bản tái định cư Sì Thâu Trại, xã Ca Hồ, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, không còn phải lo bữa ăn từng ngày như trước, khi vừa thoát khỏi danh sách hộ nghèo của địa phương.
Giờ đây, ngoài việc tập trung làm ruộng nương, gia đình chị đã biết chăn nuôi và mở thêm một quán tạp hóa nhỏ phục vụ bà con trong bản.
Nhờ chuyển về bản mới thuận lợi, được cán bộ nông nghiệp hướng dẫn cách trồng trọt và chăn nuôi, gia đình chị đã biết áp dụng vào mô hình sản xuất của gia đình.
Từ đó cuộc sống cũng dần ổn định. Ngày xưa thì bên kia xong đi đò cũng không có cái gì đi, cơm cũng không được ăn, ăn củ sáng củ mày thôi. Sang bên này thì cái gì cũng khá hà đi một tí rồi, không như ngày xưa nữa. Sang bên này xong thay đổi hết rồi, bây giờ thì quần áo các thứ cũng đủ mặc, với là các con cũng đi học bình thường thôi, đi học người ta đi học thế nào thì con của mình cũng đi học thế đây thôi.
Chỉ cách đây vài năm, 78 hộ với gần 300 nhân khẩu của bản Xì Thâu Trải sinh sống bên kia sông Đà.
Kinh tế chủ yếu dựa vào nương rẫy và một ít ruộng lúa nước, điều kiện đi lại và cuộc sống hết sức khó khăn, nhất là việc đến trường của các em học sinh.
Từ khi chuyển đến vùng tái định cư, đồng thời được hưởng các chính sách hỗ trợ của dự án tái định cư thủy điện Lai Châu.
Cuộc sống của người Si La đã có sự khởi sắc. So với bây giờ thì so với bản cũ.
từ khi chuyển đến vùng tái định cư đồng thời được hưởng các chính sách hỗ trợ của dự án tái định cư thủy điện lai châu
từ khi chuyển đến vùng tái định cư đồng thời được hưởng các chính sách hỗ trợ của dự án tái định cư thủy điện lai châu
từ khi chuyển đến vùng tái định cư đồng thời được hưởng các chính sách hỗ trợ của dự án tái định cư thủy điện lai châu